Là một đơn vị có số lượng khách hàng sử dụng điện đông nhất toàn tỉnh, gần 80.000 khách hàng.
Điện lực Pleiku ngoài việc đảm bảo cấp điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh quốc phòng.
Đơn vị còn triển khai sâu rộng phong trào sáng kiến cải tiến kỹ thuật đã mang lại nhiều hiệu quả.
Phong trào đã góp phần thúc đẩy người lao động say mê cống hiến, cho ra đời nhiều sáng kiến phục vụ công tác chuyên môn.
Góp phần nâng cao hiệu quả chất lượng công việc tại đơn vị.
Trong năm 2019, điện lực Pleiku đã có hai sáng kiến được công nhận.
Với giá trị làm lợi mỗi sáng kiến đều lớn hơn 100 triệu đồng, đem lại hiệu quả cao trong công tác sản xuất kinh doanh.
Qua đó đẩy mạnh việc áp dụng khoa học công nghệ trong thực tiễn công việc hàng ngày. Trong tập thể điện lực Pleiku, các cá nhân, các bộ phận như là cố gắng suy nghĩ, tìm tòi, tìm mọi biện pháp để mà thực hiện.
Trong công việc để nâng cao năng suất lao động. Trong những năm từ 2017 đến 2019 đến nay thì đơn vị cũng có đề xuất nhiều sáng kiến.
Và những cái sáng kiến đó đã thiết thực đem lại hiệu quả cho đơn vị.
Trong quá trình công nhân tiến hành thí nghiệm, đò tiếp địa cột thường gặp nhiều khó khăn.
Như thực hiện biện pháp an toàn nối đất tạm thời trước khi tháo cờ tiếp địa ra khỏi thân cột.
Với sáng kiến cờ nối tiếp địa gốc và thân cột, bằng cách gia công bắt nối tiếp địa gốc vào thân cột này.
đã giúp cho thao tác tháo lắp cơ tiếp địa dễ dàng.
Giảm thời gian công tác thí nghiệm tiếp địa, giảm thời gian thực hiện.
Bảo đảm an toàn cho công nhân và nâng cao hiệu quả lao động.
Các sáng kiến của điện lực Pleiku thì mang lại các hiệu quả.
Thứ nhất là đảm bảo an toàn khi mà công nhân vận hành.
Thứ hai là đảm bảo cái mỹ quan cho các cái khu vực ở đô thị.
Thứ ba là nâng cao năng suất lao động.
Người công nhân khi thực hiện các công việc kiểm tra lưới điện.
Qua thực tế công việc có những cái khúc mắc, những cái vướng mắc trong công tác.
Thì các cán bộ công nhân viên đều là đưa ra và cùng nhau bàn bạc đưa ra cái hướng giải quyết.
Khi mà có một cái sáng kiến nào đó thì đơn vị sẽ có cái sự giúp đỡ cho cá nhân.
Hoặc là cái nhóm có cái sáng kiến đó để mà hoàn tiền.
Cái sáng kiến để có chất lượng cao nhất.
Với nhiệm vụ quản lý, vận hành hệ thống cung cấp điện năng trên địa bàn tỉnh.
Đang phát triển mạnh về công nghiệp dịch vụ.
Việc phát huy sáng kiến cải tiến kỹ thuật trong ngành điện lực Pleiku có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần trong quá trình lao động sản xuất, quản lý và vận hành an toàn.
Hiệu quả lưới điện, góp phần xây dựng phát triển địa phương.